Trong chiều nay, Quốc hội thảo luận ở hội trường về giao kế hoạch đầu tư trung hạn vốn ngân sách trung ương giai đoạn.
Nghìn mười sáu 2020 cho Ngân hàng Phát triển Việt Nam VDB.
Chính phủ đề nghị Quốc hội xem xét cho phép sử dụng 2.500 tỷ đồng kế hoạch đầu tư công trung hạn giai đoạn 2016-2020.
2020 để cấp bù tranh lệch lãi suất và phí quản lý đến ngày 31 tháng mười hai năm 2018.
Cho Ngân hàng Phát triển Việt Nam VDB và đề nghị đưa nội dung này vào nghị quyết.
Về dự toán ngân sách nhà nước năm 2021.
Trong dự toán ngân sách nhà nước năm 2020, Chính phủ đã bố trí 2.500 tỷ đồng cho VDB.
Nên đề xuất của chính phủ không làm tăng bội chi ngân sách nhà nước.
Qua thảo luận, một số ý kiến cho rằng VDB trong nhiều năm qua hoạt động chưa hiệu quả.
Đề nghị trước khi bố trí vốn cho VDB cần xem xét, đánh giá lại tính hiệu quả trong hoạt động.
Và mô hình tổ chức của VDB trong bối cảnh hiện nay, bảo đảm tính hiệu quả.
Tránh thất thoát lãng phí trong sử dụng nguồn lực đầu tư từ ngân sách nhà nước.